Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Kính thưa quý vị, từ đầu năm 2022 đến nay thì trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã xảy ra một số vụ cướp và cướp giật tài sản.
Thủ đoạn hoạt động của chúng thì không mới.
Hầu hết thì các vụ việc xảy ra đều do sự chủ quan, thiếu cảnh giác của người dân.
Mặc dù cơ quan chức năng liên tục cảnh báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng người dân vẫn còn chủ quan.
Thực hiện nhiều vụ cướp giật tài sản táo bạo và thời điểm gây án bất kể giờ giấc.
Từ cuối tháng 10 năm 2021 đến cuối tháng 2 năm 2022, bốn đối tượng Từ Thiên Phước, Phạm Trọng Nghĩa.
Lục Triệu Nhân, cả ba đều trú thành phố Biên Hòa và Nguyễn Hữu Nam quê tỉnh Thanh Hóa.
Đã sử dụng xe máy phân khối lớn đi theo nhóm từ 2 đến 4 người để gây án.
Khi phát hiện có người đi đường, chủ yếu là phụ nữ, có đeo trang sức, túi xách hoặc sử dụng điện thoại.
Đối tượng đi trước sẽ áp sát để đối tượng ngồi sau chấp thời cơ giật tài sản.
Tài sản cướp giật được chúng bán rồi chia nhau tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn, chúng đã thực hiện 28 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Mới đây chúng vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
trước đó tối ngày mười bảy tháng một hai đối tượng trần hoàng thiện hai mươi một tuổi và hồ phương hùng ba mươi tuổi

tại khu phố hai phường thống nhất thành phố biên hòa gặp đôi nam nữ ngồi tâm sự
Hai cùng trú tỉnh Đồng Nai đã thủ sẵn dao và gậy sắt ba khúc đến khu vực công viên khu dân cư tại khu phố 2 phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Gặp đôi nam nữ ngồi tâm sự. Hai đối tượng áp sát dùng dao và gậy ba khúc dí vào cổ hai nạn nhân ngụ tỉnh Đồng Nai, rồi cướp đi một điện thoại iPhone 6 và hai ví tiền.
Rồi nhanh chân tẩu thoát vào màn đêm, nhưng đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt sau 3 ngày gây án.
Đối tượng cướp giật tài sản thì thường là có đặc điểm là có tiền án tiền sự và thường là những đối tượng nghiện ma túy.
Thường chúng phương thức thủ đoạn thì chúng sử dụng xe mô tô có phân khối lớn.
Gắn biển số giả để đi ẩu quanh các tuyến đường trên địa bàn phố Biên Hòa.
Những người dân có tài sản sơ hở thì chúng sẽ ra tay cướp giật.
Thì qua đó thì tôi xin cảnh báo tới người dân là khi đi ra đường thì không nên mang nhiều tài sản có giá trị khi ra đường.
Nếu có mang theo thì phải cất kỹ trong giỏ xách và bỏ trong cốp xe cẩn thận.
Còn nếu mà đeo trang sức thì phải có áo cổ hoặc khăn tròn hoặc.
Áo dài tay để che kín, để tránh tạo điều kiện thuận lợi cho đối tượng phát hiện và có điều kiện cướp giật.
Nếu sử dụng điện thoại di động thì nên tấp vào lề, quan sát xung quanh xem rồi chúng ta sẽ ấy chứ tránh trường hợp.
Và vừa đi vừa sử dụng sẽ tạo điều kiện cho chúng dễ ra tay cướp giật.
Tội phạm cướp, cướp giật tài sản thường mang tính manh động, liều lĩnh.
Do vậy, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.
Dù việc triển khai tập huấn tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi đã hoàn tất.
Nhưng mà cho đến thời điểm này thì vẫn chưa được triển khai bởi vì nhiều nguyên nhân.
Trong đó thì có sự băn khoăn của phụ huynh là liệu là có các phản ứng phụ hay không.
Và trước những băn khoăn này, các chuyên gia dịch tễ cho biết là việc triển khai.
Cần được thực hiện từng bước một cách thận trọng, đảm bảo vấn đề an toàn tiêm chủng được đặt lên hàng đầu.
Sự xuất hiện của biến chủng Omicron tại Việt Nam từ sau Tết Nguyên đán khiến số ca nhiễm Covid-19 gia tăng nhanh chóng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng không nằm ngoài guồng quay đó.
Dù vậy, nhìn vào số ca nhiễm, số ca nhập viện và số ca tử vong có thể thấy.
Chính sách tiêm chủng COVID-19 đã giúp kéo giảm con số tử vong rất lớn.
Theo các chuyên gia, trước đây việc chích ngừa chỉ được triển khai để bảo vệ người lớn.
Nhưng trong bối cảnh các biến chủng mới xuất hiện thì việc tiêm chủng cho trẻ em là rất cần thiết.
Tất cả quốc gia mà khi đã tiêm chủng đầy đủ rồi.
Thí dụ như ở Hoa Kỳ, ở các nước quốc gia châu Âu, ở Úc, ở Singapore và nhiều quốc gia khác.
Những quốc gia gọi là phát triển thì họ đều có ủng hộ, các nhà khoa học đều ủng hộ cái việc tiêm chủng và đã thực hiện cái chính sách tiêm chủng rồi.
Tuy nhiên thì cá nhân.
Một số phụ huynh ở một số quốc gia, dù là quốc gia rất tiên tiến, nhưng mà họ có những cái suy nghĩ riêng.
Và họ quyết định là không tiêm thì chuyện đó mình cũng hiểu. Vâng.
Tuy nhiên thì tôi nói rằng là đó quyết định hoàn toàn do các phụ huynh.
Mắc Covid 19 thì không có nghĩa là nó sẽ bị bệnh nặng, không có nghĩa là nó bị hậu Covid.
Nhưng mà ít nhất nó bị gián đoạn học tập, nó ảnh hưởng cái sự quá trình tiếp thu của trẻ.
Cho nên là cộng thêm với các vấn đề để tạo điều kiện cho trẻ được học tập.
Một cách toàn diện hơn trong nhà trường với tư cách là một nhà khoa học tôi tin.
Rằng tiêm vaccine covid 19 cho trẻ em 5 đến 1 tuổi là có lợi cho trẻ hơn.
Sự băn khoăn của phụ huynh là có cơ sở bởi vaccine ngừa Covid 19 là loại vaccine mới.
Chưa có các nghiên cứu về tác động lâu dài đối với trẻ.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, khoảng thời gian qua chúng ta đã sử dụng các vaccine cúm.
Phế cầu, 5 trong 1, lao đã giúp bảo vệ cho nhân loại rất nhiều và tác hại lâu dài vẫn chưa thấy.
Vaccine covid 19 Pfizer được sử dụng cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi, là loại vaccine bất hoạt.
Được đánh giá là ít gây tác dụng phụ và an toàn hơn.
Pfizer của mình cũng vậy, cũng là loại vaccine bất hoạt.
Và nếu mà cái tính chất bất hoạt á, thì theo cái về cái chuyên môn á, thì một vaccine bất hoạt có thể tiêm cùng lúc.
Hoặc là thời gian, cái khoảng cách đó, nó không có bắt buộc đối với vaccine giảm độc lực và vaccine bất hoạt khác.
Vì vậy mà ngoài cái ý là vaccine Pfizer là thì là bất hoạt á, tác dụng có thể là nhẹ nhàng hơn.
Thì nó còn có một cái ý nữa là khi mà con bạn tiêm những cái vaccine khác.
Giống như là sởi quai bị rubella hay là thủy đậu hay là những vaccine cúm, viêm phổi chẳng hạn.
Thì con bạn vẫn có thể chích ngừa Covid trong cái đợt này.
Vaccine nó vô trong người của mình thì nó sẽ giúp cơ thể mình nó xây dựng lực lượng.
Nó tạo một cái tuyến phòng thủ.
Bài bản, tức là giúp đỡ cơ thể mình một cách bài bản thì nó sẽ đáp ứng miễn dịch rất là tốt.
Trong khi nếu mà mình bị nhiễm Covid á, thì có thể là cơ thể mình nó phản ứng một cách hoảng loạn.
Thì kháng thể mình có thể nó tăng lúc đó, nhưng mà cái nền tảng để bảo vệ thì nó xây dựng không có vững chắc.
Đối với đợt tiêm chủng này, Bộ Y tế rất thận trọng, đối với trẻ mắc bệnh mãn tính sẽ chuyển tiêm ở bệnh viện.
Việc sàng lọc được triển khai chặt chẽ và trẻ bệnh nền sẽ được chăm sóc quan tâm kỹ khi quyết định có tiêm hay không.
Đồng thời, công tác tập huấn tiêm chủng cũng được triển khai kỹ lưỡng.
Nhân viên y tế phải trải qua đợt tập huấn và vượt qua kỳ thi sát hạch do HCDC tổ chức.
Để được cấp giấy chứng nhận tiêm chủng vaccine ngừa covid mười chín cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.